Thưa quý vị, tại Bà Rịa Vũng Tàu, mặc dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, nhưng một nhóm đối tượng đã lén lút tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Rồi bị dương tính với SARS-CoV-2 vừa bị cơ quan chức năng khởi tố vì vi phạm các quy định.
Để ngăn ngừa tình trạng người sử dụng ma túy làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Chính quyền địa phương đã đưa những người nghiện ma túy đi cách ly tập trung.
Khu cách ly tập trung trường cao đẳng quốc tế Fabis tại thị xã Phú Mỹ.
Gần 100 người nghiện ma túy đã được đưa đến đây cách ly để ngăn ngừa lây lan dịch bệnh Covid-19. Do.

và được xét nghiệm sars cov hai định kỳ ba ngày một lần
F1. Theo ông Bình, tại khu cách ly này, những người này được các bác sĩ chăm sóc để cắt cơn nghiện.
Và được xét nghiệm SARS-CoV-2 định kỳ 3 ngày một lần. Ngoài việc bảo vệ, giám sát nghiêm ngặt người nghiện trong khu cách ly.
Lực lượng công an cũng thường xuyên thăm hỏi, động viên hỗ trợ để họ yên tâm cách ly chữa trị.
Xác định nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid-19 từ những người nghiện ma túy là rất lớn.
Lực lượng công an đã siết chặt quản lý người nghiện.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy. Mà tiến hành kiểm tra, các đối tượng có những cái biểu hiện mệt mỏi và có dấu hiệu là sử dụng chất ma túy, thì từ đó lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra kỹ đồ đạc, tài sản trong phương tiện.
Cũng như là trong người đối tượng, từ đó phát hiện ra loại ma túy mà đối tượng đã tàng trữ, cất giấu. Chỉ trong hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện bắt giữ 65 vụ.
Với 94 đối tượng mua bán, tàn trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép chất ma túy.
công an đã khởi tố ba mươi tám vụ với năm mươi bảy đối tượng